Của lực lượng làm nhiệm vụ. Vào khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua, tổ cảnh sát giao thông thuộc công an huyện Krông Cho đang làm nhiệm vụ tại khu vực thị trấn thì phát hiện xe ô tô loại 12 chỗ chạy với tốc độ cao có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Nhưng lái xe không chấp hành, tăng tốc bỏ chạy.
Tổ công tác đuổi theo và thông báo cho tổ công tác khác đang làm nhiệm vụ tại km 14+500 tỉnh lộ 667 thuộc xã Công Giang bố trí đội hình chốt chặn.
Và khi một chiến sĩ cảnh sát giao thông ra hiệu dừng xe khách.
Thì tài xế tiếp tục ngoan cố không chấp hành hiệu lệnh, tiếp tục tăng tốc lao thẳng vào tổ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Sau khi đâm trực diện vào xe của lực lượng cảnh sát giao thông, chiếc xe tải tiếp tục chạy thêm khoảng 10 mét thì lật ngang.
Hậu quả cú đâm mạnh đã khiến đại úy Nguyễn Đức Nhã, cán bộ đội cảnh sát giao thông văng xa hơn 7 mét, bị thương rất nặng và phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Xe tải của lực lượng cảnh sát giao thông bị hư hỏng nặng.
Bước đầu cơ quan công an xác định đối tượng Nguyễn Thanh Hùng trú tại thị xã An Khê là tài xế điều khiển phương tiện.
Qua kiểm tra nhanh, cơ quan chức năng xác định đối tượng Nguyễn Thanh Hùng dương tính với ma túy đá và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Mặc dù đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản chưa được xóa án tích, nhưng Nguyễn Thanh Ý, 30 tuổi, trú tại huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang vẫn không từ bỏ con đường phạm pháp.
Mới đây, Ý đã đột nhập vào nhà hai người dân ở vùng U Minh Thượng để tiếp trộm cắp rồi bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh Thượng bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Ý khai nhận trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 16 tháng 4, khi phát hiện nhà ông Trần Văn Quang không đóng cửa nên.
Lẻn vào nhà lấy trộm tài sản. Không dừng lại, Ý tiếp tục đột nhập nhà chị Nguyễn Kim Anh lấy trộm rồi nhanh chân tẩu thoát.
Cho đến sáng cùng ngày, Ý bị công an phát hiện bắt giữ, thu hồi tăng vật trả lại cho bị hại.
Sau khi Ý bị công an huyện U Minh Thượng khởi tố cho tại ngoại, nhưng đến nay xét thấy đối tượng có thể bỏ trốn gây khó khăn cho việc truy tố xét xử.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra thực hiện lệnh bắt tạm giam theo quy định của pháp luật.
Hoạt động khi chưa có giấy phép của.
Ngân hàng Nhà nước, ví điện tử tự xưng là Payasian đang có dấu hiệu vi phạm pháp luật khi huy động vốn trái phép.
Thông qua việc phát hành mua bán đồng tiền ảo paya.
Theo lời giới thiệu thì đã có hàng nghìn người khắp các tỉnh thành đã bỏ tiền để đầu tư.
Vậy đối tượng mà ví điện tử tự xưng này nhắm đến là ai?
Đầu tư tiền ảo Paya mang lại thu nhập khủng hay là mang lại rủi ro?
Ngay sau đây là tìm hiểu của phóng viên ANTV tại tỉnh Yên Bái.
2,5 triệu ngày hôm nay đổi được khoảng 2.000 đồng Payeer. Mở ra cái ví ghi mật khẩu, cất tôi lại.
Vô tình khoảng tầm 3 năm, 5 năm nữa mình mở ra mình xem.
Không cần phải gì 100 đô, 1.000 đô, đúng không? 50 đô.

năm mươi đô mà nhân với hai đồng tức là một trăm linh đô
một trăm linh đô cũng khoảng hơn hai tỷ nhé đúng không

Lãi suất khủng.
Nghe thuyết trình xong.
Lại còn.
Được ăn cơm chiêu đãi miễn phí.
Hàng chục người dân tỉnh Yên Bái ngay lập tức đã xuống tiền.
Người đàn ông này cũng vậy.
Không có điện thoại di động thông minh, không tải được app của ví điện tử.
Và gia đình thuộc hộ nghèo.
Thế nhưng vẫn bỏ ngay 2.500.000 đồng để mua tiền ảo Paya.
Năm tháng sau khi trở thành nhà đầu tư tiền ảo.
Ông vẫn chưa từng nhìn thấy tài khoản của mình trong ví điện tử.
Những người thuyết trình cũng đi mất.
Thứ duy nhất ông còn.
Giữ được là tờ giấy này.
Khi chúng tôi đã nộp tiền xong.
Thì là không cho một biên giới gì.
Chỉ cho chúng tôi một tờ giấy này.
Tờ giấy vàng này.
Tờ giấy này ghi cái gì ạ?
Tờ giấy này ghi họ tên và mã số.
Bác đã chưa từng truy cập bao giờ hay chưa ạ?
Tôi chưa truy cập bao giờ.
Thế thì làm sao mà biết mình là cái tài khoản đấy có tiền hay không nhỉ?
tôi cũng đến trừ

để đầu tư tiền ảo
Còn người đàn ông này cũng đã bỏ ra 10 triệu đồng để đầu tư tiền ảo Paya.
Ông cũng mới sắm điện thoại để vào mạng tìm tài khoản.
Thế nhưng lại không biết làm thế nào để lấy được tiền.
Nghe bà chị cứ theo bà bảo tao sắp lấy được tiền rồi. Ừ. Hai chục.
Ngày nữa là ta được.
Thế cuối cùng đến bây giờ là bác ấy đã lấy được tiền chưa ạ?
Thời gian gần đây, công an thành phố Yên Bái.
Phát hiện một nhóm người tổ chức tụ họp đông người trái phép.
Để thuyết trình lôi kéo người dân.
Tham gia đầu tư tiền ảo Paya.
Theo hình thức đa cấp.
Sau khi tiến hành kiểm tra thì phát hiện.
Nhóm người này có thu tiền thật của người dân.
Nhưng không có bất kỳ phiếu thu hay giấy tờ nào.
Chứng minh việc thu tiền.
Và đây chỉ là giao dịch dân sự.
Do vậy, việc người dân đầu tư tiền ảo Paya.
Có nguy cơ rủi ro mất tiền là rất lớn.
Nếu mà có cái vấn đề xảy ra.
Mà người dân muốn đòi lại tiền.
Thì tôi nghĩ rằng là sẽ không đủ cái điều kiện.
Không đủ cái căn cứ để mà.
Đòi lại cái khoản tiền đã đóng.
Tại vì là không có một cái giấy tờ gì.
Chứng minh rằng là anh đã đóng 10 triệu, 20 triệu, 30 triệu.
Theo con số thống kê tạm thời.
Tại tỉnh Yên Bái đã có ít nhất vài chục người dân.
Bỏ tiền thật mua tiền ảo paya.
Người ít thì vài triệu, nhiều thì hàng trăm triệu.
Nhưng đến nay vẫn chưa có ai lấy lại được một đồng tiền nào.
Dùng tiền thật để mua tiền ảo.
Lãi suất khủng ở đâu chưa thấy.
Chỉ thấy có nguy cơ trắng tay.
Vượt xe, chạy ngược chiều trong hầm Hải Vân.
Gây nguy hiểm cho nhiều phương tiện.
Tài xế coi thường pháp luật này.
Ngay lập tức đã bị phòng cảnh sát giao thông công an.
Tỉnh Thừa Thiên Huế tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Theo đó, người bị xử phạt hành chính là ông Bùi Văn Hiến.
Sinh năm 1978, trú tại tỉnh Bắc Giang.
Ông Hiến bị phạt số tiền 2 triệu 500 nghìn đồng.
Và bị tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Về lỗi vượt trong trường hợp cấm vượt.
Trước đó vào chiều ngày 26 tháng 7.
Tài xế Hiến điều khiển xe khách dường nằm.
Chạy theo hướng Nam Bắc.
Khi xe vào hầm đường bộ Hải Vân.
Thuộc địa phận huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thì Hiến lái xe lấn làn để chạy vượt lên phía trước.
Xe khách này đã chạy một quãng đường.
Ở làn xe ngược chiều.
Chỉ khi thấy có xe trên làn ngược chiều chuẩn bị đến.
Xe của Hiến mới chạy tạt lại phía làn đường của mình.
Và hành vi này đã gây nguy hiểm lớn.
Cho nhiều phương tiện giao thông trong hầm Hải Vân.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Lợi dụng tâm lý muốn có việc làm ổn định.
Trong các cơ quan nhà nước của nhiều người dân.
Một số đối tượng đã tiếp cận những gia đình này.
Tự giới thiệu là mình có chức vụ quyền hạn.
Quen biết rộng, có khả năng xin được việc làm.
Thuyết phục họ đưa tiền để chạy việc.
Sau đó cầm tiền rồi cao chạy xa bay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Hiện đang tạm giam đối tượng Vương Thế Hùng.
Sinh năm 1982, trú tại tổ 7 phường Thắng Lợi.
Thành phố Pleiku.
Để tiếp tục điều tra truy tố bị can.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hùng vốn là một công chức nhà nước.
Bị kỷ luật cho thôi việc từ năm 2011.
Thế nhưng với vẻ ngoài trí thức, lịch lãm.
Cộng với khiếu ăn nói, Hùng đã khiến nhiều người tin rằng.
Có khả năng xin việc vào các cơ quan nhà nước.
Mà không cần qua thi tuyển.
Từ năm 2014 đến năm 2017.
Đã có 6 cá nhân giao cho Hùng tổng số tiền.
Tỷ 351 triệu đồng.
Để nhờ xin việc làm, xin giấy phép.
Sau khi nhận tiền, Hùng đã chiếm đoạt.
và đã xử dụng hết vào công ty
Đích cá nhân. Khi bị nạn nhân đòi tiền.
Hùng tỏ thái độ chây ý, hứa hẹn nhiều lần.
Theo kết quả điều tra của công an tỉnh Gia Lai.
Cho đến nay, số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Hùng chiếm đoạt vẫn chưa được trả lại.
Cho các bị hại.
Trong quá trình điều tra.
Vương Thế Hùng khai báo quanh co, gian dối.
Nhằm trốn tránh trách nhiệm hình sự. Số tiền tài sản chiếm đoạt thì lớn nhưng mà đối tượng sử dụng tiêu xài ăn chơi hết. Và nên khi công tác thu hồi tài sản nó rất nhiều khó khăn. Đặc biệt có trường hợp sau khi mà sự việc bị phát hiện thì các bị can thỏa thuận với các bị hại về trả tiền nhỏ giọt để biến giao dịch thành dân sự.
Các bị hại thì mong muốn nhận tiền thì đồng ý chấp nhận với đối tượng, không tố cáo ra cơ quan pháp luật. Cũng vì tin chiêu bài xin việc làm.
Của đối tượng Vũ Thị Thanh sinh năm 1973.
Trú tại tổ 1 phường Yên Thế.
Thành phố Pleiku hiện đang chấp hành án phạt.
Sáu năm tù giam về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản. Anh Lê Tiến Sĩ.
Ở tổ 12 phường Yên Thế, thành phố Pleiku.
Từng mất trắng số tiền 70 triệu đồng.
Sau khi Vũ Thị Thanh bị bắt.
Anh Sĩ tích cực phối hợp với lực lượng công an.
Làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng.
Đồng thời tuyên truyền mọi người xung quanh.
Cần nhận thức rõ các thủ đoạn phạm tội để tránh bị mắc lừa. Nếu chúng ta bị lừa mà chúng ta không nói là.
Ta đang bưng bít, chúng ta đang che đậy cho cái tội phạm này. Cho nên mong bà con, tất cả nhân dân chúng ta, ai đã bị lừa đảo thì.
Mặc dù đã xảy ra nhiều vụ việc đáng tiếc.
Liên quan đến nạn lừa đảo chạy việc.
Và cơ quan công an liên tục đưa ra những cảnh báo.
Đối với người dân về thủ đoạn.
Của loại tội phạm này.
Nhưng do nắm bắt được tâm lý.
Muốn có việc làm của người dân.
Nên tình trạng lừa đảo thông qua hình thức chạy việc.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Đã đến lúc mỗi người dân khi có nhu cầu tìm việc làm.
Nên tìm hiểu kỹ qua các kênh thông tin chính thống.
Không cả tin, thiếu hiểu biết.
Để trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Công an thành phố Hải Dương đã bắt giữ.
Hai đối tượng cướp tài sản của người dân.
Tài sản mà các đối tượng cướp là.
Nhằm tới điện thoại nữ trang.
Và một số tài sản có giá trị khác của phụ nữ.
Và các đôi tình nhân đang tâm sự.
Tại các khu vực vắng vẻ, ít người qua lại.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Phạm Như Toàn.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Và Lê Văn Dương sinh năm 1986.
Cùng chú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Vào ngày 13 tháng 7.
Tại khu vực Cống Tiền Trung, phường Ái Quốc.
Khi phát hiện chị Vũ Phương Thảo.
Đang đi bộ một mình, Dương đã đi xe máy.
Chở Toàn áp sát chị Thảo.
Sau đó Toàn nhảy xuống xe.
Dùng dao nhọn khống chế chị Thảo.
Rồi cướp đi hai chiếc điện thoại di động.
Cùng thẻ nạp điện thoại.
Sau đó cả hai đã lên xe tẩu thoát.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin từ phía bị hại.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Dương.
Đã vào cuộc điều tra xác minh.
Vào ngày 14 tháng 7, khi phát hiện Dương và Toàn.
Có mặt tại địa bàn trong thành phố Hải Dương.
Để bán điện thoại vừa cướp được.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, Toàn khai nhận.
Ngoài vụ việc trên, các đối tượng.
Còn cùng với một số đối tượng khác.
Thực hiện hành vi cướp tài sản trên địa bàn.
Một số huyện xung quanh.
Hơn chục vụ trộm nhà dân.
Và số tài sản bị mất trộm là hàng trăm triệu đồng.
Đều chỉ do một đối tượng thực hiện.
Siêu trộm này vừa bị công an thành phố.
Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk điều tra bắt giữ.
Trước đó, trong khoảng thời gian.
Từ giữa năm 2018 cho đến nay.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Liên tục nhận được tin báo của các hộ dân.
Về việc gia đình đã bị kẻ gian.
Nhập vào ban đêm trộm cắp tài sản.
Tất cả các vụ trộm đều có sự tương đồng.
Là kẻ gian chỉ chọn.
Những nhà cao tầng.
Thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Là xuất hiện các vụ trộm cắp tài sản.
Dưới hình thức là.
Các đối tượng là đột nhập ban đêm vào.
Các nhà dân, chủ yếu là các nhà.
Lầu là nhà lớn và các.
Trị giá tài sản mất ở đây là cũng tương đối lớn.
Thì trước tình hình trên.
Thì dưới sự chỉ đạo của.
Thủ trưởng cơ quan điều tra.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã xác lập án đấu tranh.
Sau một thời gian dài nắm tình hình.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã bắt được đối tượng gây án.
Là Nguyễn Đức Xuân ở quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh. Xuân từng.
Có hai tiền án 6 năm tù giam.
Cùng về tội trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, sau những lần vào tù ra tội.
Xuân không chịu tu trí hoàn lương.
Mà tiếp tục lún sâu vào.
Nạn cờ bạc. Vì thiếu tiền.
Tiêu xài nên Xuân đã nghĩ đến.
Chuyện đi trộm cắp. Địa bàn.
Để gây án mà Xuân ngắm đến là thành phố.
Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Hàng ngày.
Xuân đi dò la tìm những nhà cao tầng.
Nhiều sơ hở rồi đột nhập trộm cắp.
Đến đêm ngày 4 tháng 7.
Khi Xuân đang đột nhập một nhà dân.
Ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì bị một tổ công tác của đội cảnh sát.
Hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Vây bắt. Bước đầu cơ quan điều tra.
Đã làm rõ từ giữa năm hai nghìn.
Cho đến nay, Xuân đã gây ra.
Hai vụ đột nhập nhà dân.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột lấy cắp nhiều tài sản như tiền, vàng, máy tính xách tay, điện thoại.
Tổng giá trị tài sản trên 200 triệu đồng. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định.
Đối tượng phạm ba tội danh khác nhau. Bị truy nã về tội mua bán trẻ em là đối tượng Quang Thị Hoa, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Nga My, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Còn bị truy nã về tội chứa mại dâm.
Là đối tượng Nguyễn Thị Bích, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại.
Trên 2 Lê Hoàng Phái, phường 17.
Quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh.
Và đối tượng Nguyễn Anh Vũ.
Sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 1.
Phường Nghĩa Đức, thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Bị truy nã về tội đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự.
Can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Truyền hình Công an Nhân dân và văn phòng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.